Áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đã mạnh lên thành bão. Cơn bão số 2 có tên quốc tế là Sinlaku.
Theo dự báo, ngày mai bão có thể đổ bộ vào đất liền và gây rông lốc, gió giật mạnh tại các tỉnh từ Quảng Trị trở ra.
Nhất là các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị, Nam Đồng bằng Bắc Bộ và một số địa phương khu vực Tây Bắc.
Trước tình hình này, chiều nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các địa phương tập trung ứng phó với mưa lũ.
Công điện yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh trong vùng ảnh hưởng của cơn bão số 2 cần tập trung rà soát, kiểm đếm tàu thuyền.
Phương tiện hoạt động trên biển, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền, phương tiện, hướng dẫn di chuyển thoát ra.
Và không đi vào khu vực nguy hiểm hoặc kêu gọi về nơi tránh trú an toàn.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị, các địa phương khẩn trương giả soát phương án sơ tán di rời dân cư.
Chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện để triển khai phương án bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Tại các khu vực nguy hiểm, nhất là tại các khu vực ven biển.
Triển khai các biện pháp bảo vệ công trình, khu kinh tế, khu công nghiệp, nhà ở, xí nghiệp, kho tàng, hầm lò.
Các dự án đang thi công ven biển, khu vực khai thác khoáng sản, các trang trại.
Đối với khu vực miền núi, Trung Du, tập trung rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ngập sâu khi mưa lớn, sẵn sàng sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Vận hành an toàn các hồ chứa thủy điện, thủy lợi.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn đập hồ chứa nước, nhất là đối với các đập hồ chứa nước sung yếu hoặc đã đẩy nước.
Chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu tại các khu vực có nguy cơ bị chia cắt kéo dài do mưa lũ.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Các bộ ngành khác theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ chủ động phối hợp với các địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó với bão theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.